Tin bão gần Biển Đông, cơn bão Noru, vào hồi 4 giờ ngày 25 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15 độ Vĩ Bắc, 124,1 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon của Philippines khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, từ 150 đến 166 km một giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km đi vào Biển Đông.
Đến 4 giờ ngày 26 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,6 độ Vĩ Bắc, 119,3 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 850 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 103 đến 117 km một giờ, giật cấp 14.
Theo dự báo, bão Noru là cơn bão mạnh, di chuyển nhanh và có khả năng ảnh hưởng trực tiếp tới các tỉnh miền Trung, gây ra gió mạnh, sóng lớn kèm với nước dâng do bão.
Và mưa lớn có nguy cơ ngập úng vùng trũng thấp, ngập úng các khu đô thị.
Ngay trong ngày 24 tháng 9, các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh cho đến Bình Thuận đã tổ chức họp khẩn, đồng thời ra công điện chỉ đạo ứng phó bão.
Đến chiều nay 24 tháng 9, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Quảng Trị cho biết.
Tất cả chủ của 2.397 tàu thuyền với 6.569 thuyền viên trên địa bàn tỉnh đều đã nhận được thông tin.
Và hướng di chuyển của bão Noru để phòng tránh.
Trong tổng số 2.397 tàu thuyền, có 2.386 chiếc với 6.471 thuyền viên đã neo đậu an toàn tại các bến và khu neo đậu.
Còn lại 11 chiếc với 98 thuyền viên đang hoạt động trên biển.
Trong đó tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu cấm tất cả các phương tiện tàu thuyền ra biển hoạt động.
Bao gồm cả phương tiện vận tải hành khách tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và ngược lại, khi vùng biển tỉnh có gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Tổ chức kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển và trong khu vực ảnh hưởng của bão.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Trước nguy cơ bão Noru ảnh hưởng trực tiếp lên địa bàn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức bắn pháo hiệu.
Kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn trước 7 giờ ngày 26 tháng 9.
Tổ chức quản lý và tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi, bao gồm cả số ghe thuyền các xã bãi ngang ven biển đầm phá.
Mặc dù chưa có lệnh cấm biển nhưng lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Bình đã liên tục phát đi cảnh báo bão.
Để các phương tiện tàu thuyền hoạt động trên biển chủ động phương án tránh trú, tránh các tình huống xấu có thể xảy ra.
Tỉnh Quảng Nam đã triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, ra soát, chủ động di rời sơ tán người, phương tiện và tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Nhất là khu vực ven biển, ven sông, khu vực được cảnh báo có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản.
Thưa quý vị, cập nhật về bão Noru vào hồi 4 giờ ngày 25 tháng 9.
Vị trí tâm bão vào khoảng 15,0 độ Vĩ Bắc, 124,1 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon của Philippines khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 đến 166 km một giờ.
Giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km, đi vào Biển Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp.
Vâng, có thể nói rằng bão Noru được dự đoán là cơn bão mạnh di chuyển nhanh và có khả năng ảnh hưởng trực tiếp tới nhiều địa phương.
Hiện nay thì các địa phương đã chủ động kêu gọi tàu thuyền ứng phó với bão Noru.
Tại tỉnh Quảng Trị, trong tổng số 2.397 tàu thuyền có 2.386 chiếc với 6.471 thuyền viên đã neo đậu an toàn tại các bến và khu neo đậu.
Tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu cấm tất cả các phương tiện tàu thuyền ra biển hoạt động.
Bao gồm cả phương tiện vận tải hành khách tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và ngược lại, khi vùng biển có gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức bắn pháo hiệu kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn trước 7 giờ ngày 26 tháng 9.
Tổ chức quản lý và tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Công an tỉnh Đắk Lắc vừa bắt giữ đối tượng Yakov Hlong, trú tại xã Đắc Liêng, huyện Lắc để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Idrenzie, chú cùng xã, là anh trai vợ của Jacob.
Trước đó do có nghi ngờ vợ ngoại.
Tình nên giữa Jacob và vợ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 23 tháng 9, vợ chồng Jacob cùng với hai người anh vợ có tổ chức ăn nhậu và xảy ra cãi vã dẫn đến xô xát.
Jacob đã dùng cây gậy gỗ đánh liên tiếp nhiều nhát vào đầu anh Idren dẫn đến tử vong.
Sau đó đến cơ quan công an đầu thú và giao nộp hung khí gây án.
Khám nghiệm tử thi xác định nguyên nhân anh Idren tử vong là do vỡ hộp sọ.
Với hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự và đánh bạc.
Hai đối tượng là Lê Hoài Nam và Phạm Văn Cường cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Nhân Trạch khởi tố để điều tra.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch đã bắt quả tang Cường có hành vi đánh bạc, mua bán số đề của Nam với số tiền gần 13 triệu đồng.
Sau đó Nam tiếp tục bán phơi đề cho một đối tượng tên là Ngà chưa rõ lai lịch với số tiền gần 19 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an còn phát hiện Nam và Cường cho nhiều người dân trên địa bàn hai huyện Long Thành và Nhơn Trạch vay lãi nặng với tổng số tiền là 370 triệu đồng.
Với lãi suất từ 182 đến 365% một năm, thu lợi bất chính gần 100 triệu đồng.
Chuyển sang một số tin tức về an ninh trật tự.
Vận chuyển trái phép 7 bánh heroin, ba đối tượng Đinh Thị Nhung, chú Lào Cai, Su Thị Hoa, chú tỉnh Lai Châu và Hoàng Bích Ngà, chú tỉnh Điện Biên.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang. Trong đó Nhung là đối tượng giữ vai trò quan trọng trong đường dây và đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh vào rạng sáng ngày 24 tháng 9, lực lượng phối hợp đã chia làm nhiều tổ công tác chốt chặn đột kích vào nhà nghỉ ở tổ 5 phường Hàm Rồng, thị xã Sapa.
Bắt quả tang ba đối tượng cùng tang vật là 7 bánh heroin, một xe máy, 4 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Ngà và Hoa đã khai nhận mua ma túy của một đối tượng giao dịch từ trước, sau đó mang về nhà nghỉ tại tổ 5 phường Hàm Rồng, thị xã Sapa để đưa cho Nhung mang đi bán.
Nhung khai nhận mua số heroin trên với giá là 170 triệu đồng một bánh và bán ra với mức là 190 triệu đồng một bánh.
Tuy nhiên, các đối tượng chưa kịp giao dịch thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái đã diễn ra lễ đón nhận bằng của UNESCO.
Ghi danh nghệ thuật xòe Thái vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Chương trình có sự tham dự của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành cùng với hàng vạn lượt người dân du khách đến từ nhiều tỉnh thành trên khắp cả nước.
Dù thời tiết không thuận lợi, nhưng các khán đài của sân vận động thị xã Nghĩa Lộ đã chật cứng người dân đến chứng kiến lễ vinh danh nghệ thuật xòe Thái được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.